Ngày hôm nay, Ngày hội Gia đình Việt Nam với chủ đề.
Gìn giữ và phát huy truyền thống văn hóa ứng xử tốt đẹp trong gia đình.
Đang diễn ra tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật số 2 Hoa Lư, Hà Nội.
Với phong phú các hoạt động triển lãm, trưng bày hay là giao lưu văn hóa nghệ thuật.
Nhằm tôn vinh các giá trị của văn hóa gia đình Việt Nam.
Trong không gian triển lãm gia đình trong truyền thống các dân tộc Việt Nam.
Người xem được biết cuộc sống sinh hoạt lao động trong gia đình.
Của một số dân tộc ít người qua những mô hình, hình ảnh.
Chúng tôi muốn giới thiệu đến công chúng sự gắn kết về trao truyền.
Giữa nghề thủ công truyền thống hay là việc chăm sóc con cái trong chu kỳ đời người.
Ngoài ra, trong Ngày hội Gia đình Việt Nam năm hai nghìn.
Có nhiều hoạt động đáng chú ý khác như triển lãm ảnh.
Suối nguồn yêu thương, tôn vinh vai trò của người phụ nữ.
Người mẹ trong gia đình, triển lãm sách.
Với chủ đề Gia đình đọc sách gắn kết yêu thương.
Tôn vinh khuyến khích văn hóa đọc trong gia đình.